Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sáng nay đã đưa các bị cáo trong vụ án tham nhũng tại Vinashin Life ra xét xử sơ thẩm.
Theo đó, các bị cáo gồm Trần Văn Liêm, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Trách nhiệm hữu hạn một thành viên Vận tải Viễn Dương Vinasin.
Trần Văn Khương, nguyên kế toán trưởng Vinasin Life, Giang Kim Đạt, nguyên quyền trưởng phòng kinh doanh, bị đưa ra xét xử tội tham nhũng.
Riêng bị cáo Giang Văn Hiển, cha đẻ của Giang Kim Đạt, đã bị đưa ra xét xử tội rửa tiền.
Trước đó vào ngày 21 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã đưa vụ án ra xét xử, nhưng phiên tòa đã phải hoãn do vắng nhiều luật sư.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong 4 ngày.